Hiện nay ở miền Tây Nam Bộ đang là cao điểm của mùa mưa, thời tiết diễn biến hết sức phức tạp để hệ thống thông tin liên lạc quân sự luôn được thông suốt cho các đơn vị trên địa bàn quân khu 9 và các đơn vị đóng quân trên các đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Tiểu đoàn 14 Lữ đoàn 596 binh chủng thông tin liên lạc đã chủ động tăng cường quân số trực tại chỗ và triển khai các phương án cơ động khác phục vụ sửa chữa khi có sự cố xảy ra.
Nhận thức rõ yêu cầu nhiệm vụ đó, thời gian qua cán bộ chiến sĩ công nhân viên của tiểu đoàn 14 luôn nêu cao tinh thần đoàn kết, tự lực tự cường, nỗ lực vươn lên làm chủ trang bị khí tài, bảo đảm thông tin liên lạc kịp thời, thông suốt, vững chắc trong mọi tình huống, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Nhiệm vụ chính của trạm thì là chủ yếu là về tổng đài truyền dẫn, truyền số liệu.
Thì tổng đài chủ yếu là phát triển.
Các cái luồng và cho cái khu vực theo cái chỉ đạo của trên khi có lệnh. Tra các cái thuê bao, xem thuê bao nào nó bị lỗi, bị sự cố thì mình báo về cho bộ phận cáp để họ đi khắc phục và sửa chữa.
Do đặc thù của đơn vị bảo đảm thông tin trên địa bàn rộng và phức tạp với nhiều loại phương tiện, khí tài đặc chủng, thực hiện nhiệm vụ trong điều kiện phân tán phức tạp.
Nên tiểu đoàn đã chú trọng đến công tác.
Huấn luyện chuyên môn nghiệp vụ cho các tổ trạm, tích cực đổi mới hình thức, phương pháp quán triệt, giáo dục, xây dựng ý chí quyết tâm.
Nhất là chiến sĩ mới và bộ phận chuyên môn nghiệp vụ, sẵn sàng nhận và hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ bảo đảm thông tin, đặc biệt trong mùa mưa bão.
Thì ngay từ đầu năm chúng tôi luôn chú trọng công tác tổ chức huấn luyện.
Đặc biệt về chuyên môn nghiệp vụ cho đồng đều về mặt chuyên môn nghiệp vụ cho tất cả các đồng chí trong tổ cơ động.
Cũng như các đồng chí làm nhiệm vụ thông tin thường xuyên.
Để chúng tôi có một số lượng đông đảo các đồng chí sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ trong quá trình khắc phục sự cố thông tin.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng thường xuyên quan tâm đến lực lượng các cái trang bị khí tài.
Dự phòng để sẵn sàng xử lý các sự cố khi mà có xảy ra tình huống xảy ra.
Nhờ làm tốt công tác huấn luyện.
Cũng như thường xuyên kiểm tra bảo quản thường xuyên các trang thiết bị.
Những năm qua, tiểu đoàn 14 đã hoàn thành tốt nhiệm vụ, đảm bảo thông tin liên lạc thường xuyên và đột xuất.
Góp phần xây dựng binh chủng cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.